Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo nắng nóng vẫn tiếp diễn ở nhiều tỉnh thành Trung Bộ trong hôm nay 29 tháng 8 và ngày mai 30 tháng 8.
Do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn nên ở các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng diện rộng.
Có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 giờ đến 16 giờ.
Từ ngày 30 tháng 8, nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ suy giảm dần.
Hôm nay, chỉ số tia UV ở Đà Nẵng có giá trị từ 7 đến 9, mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.